Năm 2017 tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra hội nghị phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đây là tiền đề để ra đời quyết định số 120 của Chính phủ về phát triển đồng bằng sông Cửu Long theo hướng bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Và đây được coi là hội nghị diên hồng cho đồng bằng sông Cửu Long.
Trong quá trình triển khai đã có nhiều chuyển biến tích cực, tuy nhiên còn tồn tại những thách thức cần phải giải quyết.
Tại hội nghị tổng kết 2 năm thực hiện nghị quyết số 120 này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự, ghi nhận nỗ lực của các cấp các ngành trong triển khai nghị quyết và có ý kiến đánh giá chỉ đạo để nghị quyết này phát huy hiệu quả hơn nữa.
Tại hội nghị, ngoài những kết quả khả quan đã đạt được về kinh tế, xã hội, đóng góp cho sự phát triển của đất nước, thì những khó khăn thách thức cũng được nhiều bộ, địa phương đề cập tới.
Trong đó, chủ yếu về nguồn vốn đầu tư cho cơ sở hạ tầng còn thiếu, dẫn đến việc kết nối vùng còn hạn chế.
Để tháo gỡ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo tạo cơ chế cho đầu tư hạ tầng. Hôm nay tôi giao cho Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì cùng Bộ Tài chính nghiên cứu cơ chế huy động vốn, thúc đẩy sự phát triển thị trường tài chính, tạo lập các nguồn vốn đầu tư các dự án thích ứng biến đổi khí hậu. Về nguồn vốn cần xây dựng.
Cơ chế tài chính riêng cho vùng thông qua huy động nguồn lực ngoài nước ODA và hoàn thiện các thể chế về môi trường đầu tư kinh doanh để thu hút đầu tư tư nhân. Không chỉ gặp những khó khăn về nguồn vốn đầu tư cơ sở hạ tầng, các tỉnh thuộc khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng gặp khó khăn trong tìm tiếng nói và hành động chung để phát huy thế mạnh liên kết vùng.
Cần ưu tiên đầu tư cho cơ sở hạ tầng nhiều hơn nữa cho vùng, đẩy nhanh việc triển khai sớm hoàn thành các dự án đã được quy hoạch để giúp cải thiện môi trường kinh doanh, thúc đẩy phát triển sản xuất, giảm chi phí, nâng cao năng lực ứng phó với biến đổi khí hậu. Thì nhân đây tôi báo cáo lại là quyết tâm mấy năm không làm được, bây giờ phải làm cho được, cho xong.
Thủ tướng cũng chỉ đạo các bộ và địa phương cần xác định công cuộc ứng phó với biến đổi khí hậu là trách nhiệm của toàn thể nhân dân, tận dụng sức dân để thu được kết quả tốt.

Hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.